Cần phải cải cách mạnh mẽ hơn, nhất là cải cách hành chính, theo hướng phục vụ người dân tốt hơn.
Giải quyết nhanh hơn mọi thủ tục để giải phóng sức sản xuất, tạo điều kiện cho quyền làm chủ của người dân phát triển sản xuất kinh doanh.
Đồng thời phân cấp mạnh mẽ hơn, giao quyền cho cấp dưới chịu trách nhiệm, nhất là những dự án đầu tư.
Đây là một trong những chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 6 năm 2015.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.

Giá thành sản phẩm và tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh. Nút thắt của tăng trưởng vẫn là thủ tục hành chính, nhất là lĩnh vực giải ngân vốn đầu tư xây dựng. Chúng ta phải tiếp tục lắng nghe và xử lý kiến nghị của người dân và doanh nghiệp. Tôi thấy cái đối thoại với nhân dân, đối thoại với doanh nghiệp.
Để từ đó tìm ra một cái phương thức xử lý hợp tình, hợp lý, thuyết phục rất quan trọng.
Nhất là giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo, nhất là giải quyết kiến nghị của doanh nghiệp.
Từ văn phòng chính phủ có website cho đến các tỉnh, các hình thức tiếp xúc.
Để giải quyết vấn đề này tốt nhất.
Chúng ta rơi vào cái bệnh quan liêu, cửa quyền, hách dịch, xa thực tiễn.
Thủ tướng yêu cầu thúc đẩy cổ phần hóa, bán vốn doanh nghiệp nhà nước phải mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Xử lý nghiêm các vụ việc phá rừng, cát tặc gây thiệt hại cho nhân dân.
Cần tiếp tục chống tham nhũng tiêu cực và bệnh phô trương hình thức đang diễn ra ở một số bộ và một số địa phương.
Cán bộ thì cục bộ, bản vị, địa phương, gia đình.
Một số đồng chí chúng ta không nhiều lắm.
Nhưng mà tham nhũng tiêu cực làm ảnh hưởng đến hệ thống của chúng ta.
Hệ thống chính quyền.
Các địa phương, các bộ.
Phải gương mẫu việc này chứ.
Cái đây có phải là yêu cầu không?
tụi bà không được không chỉ thực hiện chống thương này
Rốt ráo hơn, quyết liệt hơn.
Chứ không phải chúng ta chỉ lo vào sản xuất kinh doanh.
Lo sản xuất kinh doanh là cái nhiệm vụ chính của cái quản lý kinh tế.
Phát triển kinh tế.
Nhưng mà cái việc.
Rất quan trọng.
Còn nếu không.
Chúng ta chẳng phát triển được đâu.
Thủ tướng nêu rõ.
Chúng ta không đặt vấn đề tăng trưởng bằng mọi giá.
Mà tăng trưởng số lượng đi liền với chất lượng.
Tăng trưởng trong nguyên tắc phát triển kinh tế xã hội môi trường.
Cần tìm ra một dư địa tăng trưởng trong các lĩnh vực có thế mạnh của Việt Nam.
Như nông nghiệp, du lịch, công nghiệp chế biến chế tạo, đẩy mạnh xuất khẩu.
Về việc giải ngân vốn đầu tư công.
Cần phải tiếp tục thực hiện mạnh mẽ hơn.
Nếu đến hạn tháng 9, tháng 10 tới đây.
Mà địa phương đơn vị nào không giải ngân.
Để tăng trưởng.
Thì Thủ tướng sẽ quyết định điều động vốn cho địa phương, đơn vị khác.
Thủ tướng yêu cầu.
Cần loại bỏ ngay thông tin báo chí trái chiều.
Gây ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Đồng thời yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cần siết chặt quản lý phóng viên báo chí.
Không để tồn tại phóng viên lợi dụng chức năng nhiệm vụ.
Mà làm hạn chế sự phát triển chung của đất nước.